Sau hơn 3 tháng kể từ ngày bắt đầu bước vào sản xuất, hơn 30.000 ha diện tích lúa đông xuân trên toàn địa bàn Quảng Bình.
Bắt đầu bước vào giai đoạn trổ bông đón đòng.
Thế nhưng, trận mưa lũ kéo dài suốt chiều tối ngày 30 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4 đã gây ngập úng nặng hàng ngàn hecta trong số đó.
Mưa lớn bất thường làm nhiều diện tích lúa đông xuân tại tỉnh Quảng Bình bị ngập.
Hiện nay, lượng mưa đã ngớt, chính quyền địa phương cùng bà con nông dân đang khẩn trương tiêu úng.
Tạo đê bao tạm thời nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại trong thời điểm lúa trổ bông.
Ông Võ Văn Khinh ở hợp tác xã Thượng Phong, xã Phong Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Trong đợt lũ ngày 1 tháng 4, lực lượng trong hợp tác xã đã đắp toàn bộ các cống và túc trực trên đê suốt từ trưa hôm qua, suốt đêm.
Khoảng 10 giờ đêm nước bắt đầu tràn đê, chúng tôi đã thông báo cho các thành viên trong hợp tác xã.
Đã có hơn 300 người ra đồng hộ đê ở những nơi trọng yếu đã bị tràn.
Chính vì vậy đã đảm bảo được cơ bản, tuy nhiên do lượng mưa quá lớn, nhiều diện tích ở vùng trũng vẫn bị ngập.
Đến sáng ngày 2 tháng 4 tại huyện Lệ Thủy, mưa lớn làm hơn 3.600 hecta lúa bị ngập, từ 70% diện tích lúa trở lên.
Và gần 2.000 ha lúa ở các xã vùng trũng có nguy cơ bị ngập nếu tiếp tục có mưa lớn.
Nhiều diện tích rau màu cũng bị ngập úng hoàn toàn.
Ông Đặng Đại Tình, Chủ tịch UBND huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Huyện chỉ đạo các xã thị trấn triển khai các phương án chống ngập trên các cánh đồng, huy động lực lượng đắp đê cứu lúa.
Sáng nay, hầu hết các tuyến đê bao bị tràn đã cơ bản được hàn khẩu, những khu vực sung yếu được đắp cao, chống chịu tốt.
Theo ông Đặng Đại Tình, huyện Lệ Thủy đã huy động gần 100 trạm bơm điện và dầu để bơm úng cứu lúa.
Tập trung chỉ đạo các xã, thị trấn khắc phục ở những điểm sung yếu nhất để cứu những vùng lúa có nguy cơ tiếp tục ngập.
Và sau khi mưa ngớt thì tiếp tục làm tốt công tác tiêu úng.
Một số nơi phải tính đến phương án gieo lại để đảm bảo sản lượng lương thực trong năm.
Tỉnh Quảng Bình gieo cấy gần 30.000 ha diện tích vụ đông xuân.
Ảnh hưởng của mưa lớn bất thường làm cho gần 5.000 ha lúa tại huyện vùng trũng Quảng Ninh, Bố Trạch, Lệ Thủy, Tuyên Hóa bị ngập úng gãy đổ.
Mưa lớn cũng ảnh hưởng tới nhiều diện tích nuôi trồng thủy sản, các lồng nuôi cá ven sông.
Ông Mai Văn Minh, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình cho biết.
Mưa hiện nay đã giảm, sở cùng với các địa phương huy động lực lượng tiêu úng cứu lúa và triển khai các biện pháp ứng phó.
Nếu mưa lớn tiếp tục xảy ra trong đêm và những ngày tới.
Ông Minh cho hay, qua theo dõi từ hôm qua đến nay thì lượng mưa lớn nhất ở huyện Lệ Thủy.
Lượng mưa lớn tập trung ở thị trấn Kiên Giang của huyện này khoảng 200 mm.
Còn tại các vùng khác mưa từ 80 đến 120 mm, các vùng này không ảnh hưởng nhiều đến sản xuất nông nghiệp.
Riêng vùng Lệ Thủy có gần 4.000 hectare lúa bị ngập.
Tuy nhiên đến thời điểm này mưa tạm ngừng nên nước đang rút khỏi đê bao.
Sở có chỉ đạo cùng với các công ty thủy nông tiến hành bơm nước tiêu úng.